Để ứng phó với cơn bão số 5, các tỉnh thành phố miền Trung đã cấm biển, lên phương án sơ tán người dân khỏi vùng nguy hiểm, vùng ven biển, cửa sông.
Cụ thể, tỉnh Quảng Bình đã kêu gọi 121 phương tiện với 660 thuyền viên vào bờ, neo đậu tại vị trí an toàn.
Các sở ngành địa phương đã sẵn sàng triển khai phương án ứng phó với bão mạnh và siêu bão đã được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt.
Sẵn sàng di rời người dân khỏi vùng nguy hiểm, vùng ven biển, cửa sông, dự kiến di rời dân trong trường hợp khẩn cấp.
Trong khi đó, tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã ban hành công điện về việc ứng phó với bão số 5, phương án sơ tán dân an toàn trong thiên tai.
Theo phương châm 4 tại chỗ và đảm bảo phòng chống dịch tại các địa điểm sơ tán, khu cách ly.
Tại thành phố Đà Nẵng, lực lượng chức năng tổ chức hướng dẫn sắp xếp tàu thuyền neo đậu an toàn.
Tại khu vực trú tránh bão, âu thuyền Thọ Quang và các điểm được quy hoạch bảo đảm phòng chống COVID-19.